Vào khoảng 19 giờ tối qua 28 tháng 8, tại khu vực đường Mai Dương, phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã xảy ra một vụ nổ lớn khiến hai người thương vong.
Người dân tại hiện trường cho biết tiếng nổ phát ra từ công ty cổ phần Thiên Phúc chuyên kinh doanh bao bì và thủy tinh y tế.
Theo kết quả xác minh ban đầu, sự cố xảy ra nghi do nổ bình khí oxy dạng lỏng.
Nạn nhân tử vong là anh Đinh Văn Hưng, quê ở huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Người bị thương là anh Trần Cao Cư, quê ở Quy Nhơn, Bình Định.
Các cơ quan chức năng đang phong tỏa hiện trường để điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc.